Nhằm đánh giá thực trạng đề xuất các chính sách đặc thù, giải pháp thiết thực phát triển sâm Ngọc Linh.
Theo chương trình phát triển sản phẩm quốc gia đến năm 2020, sáng nay tại thành phố Tam Kỳ.
Báo Nhân dân phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam tổ chức hội thảo Giải pháp phát triển sâm Ngọc Linh.
Sâm Ngọc Linh, sâm Việt Nam được đánh giá là một trong năm loại sâm đặc hữu.
Có giá trị dược liệu và kinh tế cao trên thế giới.
Hiện nay cây sâm Ngọc Linh, sâm Việt Nam sinh trưởng, bảo tồn và phát triển chủ yếu ở hai tỉnh Quảng Nam và Kon Tum.
Với diện tích manh mún nhỏ lẻ khoảng 500 hectare, chủ yếu ở trong doanh nghiệp.
Trong khi kế hoạch mở rộng diện tích là 46 ha.
Bên cạnh đó, việc nghiên cứu ứng dụng tiến bộ khoa học, kỹ thuật và công nghệ vào sản xuất giống.
Chưa được quan tâm đúng mức, kỹ thuật trồng và chế biến sau thu hoạch chưa được tiêu chuẩn hóa.
Ít có sự tham gia của các nhà khoa học.
Vì thế việc tìm cơ chế chính sách để phát triển cây sâm, sản phẩm dược liệu từ sâm và xây dựng thương hiệu sâm Việt Nam.
Là những nội dung chính đã được các đại biểu, các nhà khoa học đặt ra tại hội thảo lần này.
Nhằm đưa cây sâm trở thành cây kinh tế mũi nhọn của Việt Nam.
Vừa qua, Thủ tướng Chính phủ cũng đã có quyết định công nhận sâm Ngọc Linh, sâm Việt Nam là sản phẩm quốc gia.
Đây chính là động lực để cây sâm Ngọc Linh phát triển bền vững trong tương lai.